Thời cơ đang ở phía trước. Để tranh thủ cơ hội phát triển, con tàu Việt Nam phải vững tay lái, vượt qua gió mạnh, sóng cả đại dương để tiến lên.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định quyết tâm này trong bài phát biểu trước 200 doanh nghiệp Việt Nam và các nhà đầu tư nước ngoài.
Tại Gala Kết nối và Hội nhập diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Gala kết nối và hội nhập diễn ra trong khuôn khổ Hội nghị Kinh tế Đối ngoại 2016 do Bộ Ngoại giao và tạp chí Nhà kinh tế Vương quốc Anh Economic.
Phối hợp tổ chức. Hiện Việt Nam đã ký kết tham gia 14 hiệp định thương mại tự do FTA, bao gồm cả các FTA thế hệ mới với tiêu chuẩn cao như TPP.
FTA với 28 nước EU và đang đàm phán một số FTA khác. Việt Nam có dân số đứng thứ 14 nhưng quy mô GDP chỉ đứng thứ 48 trên thế giới.
Thủ tướng cho biết, phù hợp với xu thế vận động chung của toàn cầu, Việt Nam đang tập trung tái cơ cấu nền kinh tế.
Thực hiện các đột phá chiến lược nhằm đổi mới mô hình tăng trưởng, phát triển dựa trên sức cạnh tranh, lợi thế so sánh, tích cực hội nhập.
Tham gia vào mạng sản xuất chuỗi giá trị toàn cầu và tăng cường năng lực để tham gia các công đoạn có giá trị gia tăng cao.
Thủ tướng khẳng định và nhấn mạnh sẽ tạo môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp, coi thành công của doanh nghiệp như là thành công của chính phủ.
Chính phủ chú trọng kiến tạo khung thể chế pháp luật phù hợp với cơ chế thị trường, điều kiện Việt Nam và tương thích với các cam kết hội nhập.
Thông lệ quốc tế, chính phủ quản lý các mặt đời sống kinh tế xã hội theo pháp luật một cách chủ động, hiệu lực, hiệu quả với tầm nhìn dài hạn.
Thủ tướng hy vọng qua hội nghị này các đại biểu, các doanh nghiệp sẽ hiểu thêm về chủ trương chính sách chiến lược phát triển, hội nhập của Việt Nam và tìm thấy nhiều cơ hội hợp tác đầu tư thuận lợi.